hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức vòng thi trung khảo hội thi Bác Hồ với Công an Nhân dân, Công an Nhân dân với Bác Hồ.
Tai nạn giao thông gây rối mất an ninh trật tự hay tình trạng đốt pháo sáng xảy ra vào đêm qua khi người dân ăn mừng chiến thắng trên các tuyến phố tại Hà Nội. Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc, Triều Tiên thảo luận.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia vì lợi ích của nhân dân mỗi nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới. Chiều nay mùng 7 tháng 12 tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Có buổi tiếp tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam Hùng Ba.
Chúc mừng đồng chí Hùng Ba được Đảng, Nhà nước Trung Quốc tín nhiệm.
Bổ nhiệm chức vụ đại sứ tại Việt Nam từ tháng 11 năm 2000.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam.
Coi trọng việc phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh và bền vững với Trung Quốc.
Luôn coi Trung Quốc là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Trên cơ sở đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao ý nghĩa, kết quả quan trọng mà hai bên đã đạt được trong thời gian qua.
Đề nghị hai bên triển khai hiệu quả nhận thức chung cấp cao.
Tăng cường các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao giữa lãnh đạo hai đảng, hai nước.
Với hình thức linh hoạt, tăng cường giao lưu hợp tác giữa hai đảng.
Phát huy đầy đủ, hiệu quả hơn nữa vai trò các cơ chế hiện có.
Đẩy mạnh trao đổi kinh nghiệm và phối hợp đấu tranh với âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động, triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác trong các lĩnh vực quan trọng.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, thời gian qua, kết quả hợp tác trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc đạt được nhiều kết quả tích cực.
Thực chất, góp phần bảo vệ Đảng Cộng sản, chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững ổn định chính trị.
Và cuộc sống bình an, hạnh phúc của người dân, là một trong những quan hệ trụ cột.
Trong quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn đồng chí đại sứ trên cương vị công tác của mình quan tâm.
Tiếp tục thúc đẩy hợp tác hữu nghị giữa hai đảng, hai nước, giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan hữu quan Trung Quốc ngày càng phát triển lành mạnh, toàn diện trên mọi lĩnh vực.
Đại sứ Hùng Ba cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, bày tỏ vui mừng được nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Khẳng định trên cương vị công tác sẽ nỗ lực hết sức mình thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Trung Quốc.
Ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 12, tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Việt Nam đã lần lượt.
Tham dự các hội nghị song phương cấp bộ trưởng về hợp tác phòng chống ma túy với Lào và Campuchia.
Tại các cuộc hội đàm song phương với Lào và Campuchia, Thượng tướng Lê Quý Vương cùng Trung tướng Sổm Vẳng Thammasit.
Thứ trưởng Bộ An ninh Lào và Đại tướng Chun Sô Văn, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ma túy Vương quốc Campuchia.
Đã đánh giá cao kết quả hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam Lào và Việt Nam Campuchia.
Nhấn mạnh kết quả hợp tác giữa các lực lượng phòng chống ma túy của Việt Nam Lào và Việt Nam Campuchia.
Đã góp phần phòng ngừa, phát hiện và bắt giữ tội phạm mua bán vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Tạo bước chuyển biến tốt trong công tác phòng chống tội phạm và góp phần bảo vệ an ninh trật tự.
Ở khu vực biên giới Việt Nam Lào và khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
Về phương hướng hợp tác quản lý, phòng chống ma túy giữa Việt Nam Lào và Việt Nam Campuchia trong năm hai nghìn.
Thượng tướng Lê Quý Vương và hai trưởng đoàn hai nước Lào Campuchia nhất trí tập trung chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Từ trung ương đến địa phương của Việt Nam Lào và Việt Nam Campuchia, tăng cường trao đổi thông tin.
Phối hợp điều tra, khảo sát và bóc gỡ các đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Tuyên truyền phòng chống ma túy cho nhân dân hai bên biên giới và hợp tác trong nâng cao năng lực.
Cho các lực lượng chức năng phòng chống ma túy, tiếp tục duy trì cơ chế luân phiên tổ chức hội nghị về phòng chống ma túy.
Thường xuyên phối hợp giải quyết các hiện tượng tiêu cực nhằm đảm bảo an ninh an toàn.
Và làm cho tuyến biên giới Việt Nam Lào và Việt Nam Campuchia không còn ma túy trong tương lai.
Nhất trí tiếp tục củng cố, nâng cao chất lượng và nghiêm túc thực hiện quy định phối hợp giữa các văn phòng.
Liên lạc qua biên giới giữa Việt Nam với Lào và giữa Việt Nam với Campuchia.
Đồng thời, thường xuyên tổ chức hội nghị giữa các văn phòng liên lạc qua biên giới.
Dọc tuyến biên giới Việt Nam Lào và Việt Nam Campuchia một cách có hiệu quả.
Vào chiều ngày hôm nay, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cục An ninh Kinh tế đã tổ chức hội nghị công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Đưa công trình cảng hàng không quốc tế Nội Bài, đài kiểm soát không lưu, đài radar Nội Bài.
Và công trình cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, đài kiểm soát không lưu, đài radar Tân Sơn Nhất.
Vào danh mục công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Nội Bài và Tân Sơn Nhất là hai sân bay lớn của quốc gia, được coi là hai cửa ngõ quốc tế quan trọng.
Thời gian qua, từ kinh nghiệm quốc tế và trong nước, có nhiều nguy cơ gây mất an toàn an ninh hàng không.
Do đó, việc ngăn chặn các nguy cơ đe dọa an toàn an ninh hàng không rất quan trọng, đặc biệt với các công trình này.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an cho rằng.
Quyết định trên của Thủ tướng là cần thiết và kịp thời.
Là cơ sở pháp lý quan trọng để đảm bảo an ninh công trình trọng điểm tại sân bay.
Giao các đơn vị liên quan của Bộ Công an phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải để thực hiện tốt.
Cần đánh giá được hết nhân tố liên quan, đặc biệt là khủng bố và an ninh mạng.
Do đó, các đơn vị liên quan và cơ quan quản lý quan tâm chỉ đạo có kế hoạch.
Giải pháp cụ thể thực hiện, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn vận hành.
Khai thác các công trình, phát huy sức mạnh của toàn dân trong bảo vệ an ninh trật tự.
Thưa quý vị và các bạn, trải qua vòng thi sơ khảo vào chiều ngày hôm nay tại Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã diễn ra phòng thi trung khảo hội thi Bác Hồ với Công an Nhân dân.
Công an Nhân dân với Bác Hồ giữa các phòng ban trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Bằng sự hiểu biết.
Và năng khiếu của mình.
Bốn đội thi đến từ các phòng ban của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trải qua hai phần thi là phần thi tự giới thiệu và trả lời câu hỏi trắc nghiệm.
Và phần thi tài năng với chủ đề Bác Hồ với Công an Nhân dân, Công an Nhân dân với Bác Hồ.
Thông qua quá trình tham dự cuộc thi này thì em cũng hiểu hơn về những 6 điều Bác Hồ dạy.
Đối với các chiến sĩ công an nhân dân.
Cũng như là sẽ cũng là một cái bài học cho em.
Em lại cố gắng có thể bước tiếp theo cái tinh thần đó.
Dưới hình thức sân khấu hóa.
Các đội thi đã mang đến cho khán giả nhiều tiết mục đặc sắc với nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau.
Nhưng vẫn tạo được điểm nhấn riêng của từng đơn vị.
Mỗi khán giả được hòa mình vào công việc của những người làm báo.
Qua tiết mục Vinh quang người chiến sĩ của ban thời sự.
Được lắng nghe câu chuyện cảm động về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Qua phần thi kể chuyện về đôi dép cao su của Bác Hồ do Văn phòng miền Trung Tây Nguyên thể hiện.
Cuộc thi thì có một cái ý nghĩa rất to lớn.
Nó tạo một cái sân chơi rất là lành mạnh, bổ ích.
Cho toàn thể cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên, lao động của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Nhằm nâng cao ý thức học tập và làm theo tấm gương.
Phong cách đạo đức của Bác Hồ Chí Minh.
Và cũng là một cái sự thể hiện cái tình cảm của toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ công nhân viên đối với Bác Hồ kính yêu.
Nhằm thực hiện sâu sắc cái chỉ thị 04 BCTC của Bộ Công an.
Về cái phong trào Công an Nhân dân học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải đặc biệt cho ban thời sự.
Truyền hình Công an Nhân dân, hai giải nhất thuộc về Ban Thư ký biên tập.
Truyền hình Công an Nhân dân và phòng hậu cần, 5 giải nhì, 6 giải ba.
Và 5 giải khuyến khích cùng nhiều giải thưởng phụ cho các đội tham gia hội thi.
Ban thời sự rất là vui với chiến thắng này.
Và tôi nghĩ rằng đây là một chiến thắng của cái tinh thần đoàn kết tập thể.
Của cả ban thời sự.
Sự cố gắng của tất cả các thành viên, không chỉ là những người trên sân khấu.
Mà những cán bộ chiến sĩ, những phóng viên, biên tập viên.
Những người vẫn đang thường trực các bản tin để giúp chúng tôi có thể hoàn thành nhiệm vụ này.
Và có lẽ rằng đây là một cái kỷ niệm mà khó quên đối với lại ban thời sự.
Tiếp tục với những tin tức quan trọng khác.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 12 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ họp.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Một, về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đã vi phạm.
Nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Ủy ban nhân dân tỉnh có nhiều vi phạm.
Khuyết điểm trong công tác giao đất giao rừng, cho thuê đất cho thuê rừng.
Quản lý bảo vệ rừng và bồi thường rừng, gây thiệt hại và thất thu ngân sách nhà nước.
Để mất rừng, rừng bị phá, lấn chiếm với diện tích lớn, phát sinh tranh chấp.
Khiếu kiện phức tạp, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng chí Nguyễn Bốn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chịu trách nhiệm chính về những vi phạm.
Khuyết điểm của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nhiệm kỳ 2016-2021, thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo điều hành.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Trực tiếp ký quy định cho thuê đất, giao rừng, bồi thường rừng không đúng quy định của pháp luật.
Đồng chí Trương Thanh Tùng, tỉnh ủy viên, ủy viên Ban cán sự Đảng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm.
Khuyết điểm của Ban cán sự Đảng ủy Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ.
Trực tiếp ký một số quyết định giao đất, cho thuê đất, giao rừng, cho thuê rừng.
Và chỉ đạo việc bồi thường rừng không đúng quy định của pháp luật.
Những vi phạm, khuyết điểm của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Nhiệm kỳ 2016-2021, đồng chí Nguyễn Bốn và đồng chí Trương Thanh Tùng.
Là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Gây dư luận xấu trong xã hội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Tất Thành Cang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm về các vi phạm, khuyết điểm.
Đã được kết luận tại kỳ họp 31 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ nội quy của Đảng.
Về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật theo thẩm quyền đối với đồng chí Tất Thành Cang.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Nguyễn Công Sơn.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Ba, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an và đồng chí Thiếu tướng Lê Đình Nhường.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, nguyên Đảng ủy viên.
Nguyên Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Có các vi phạm khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp 30 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với các đồng chí Nguyễn Công Sơn, Nguyễn Văn Ba, Lê Đình Nhường.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Thiếu tướng Đặng Ngọc Nghĩa.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Trong thời gian giữ chức vụ Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế từ tháng 4 năm 2005 đến tháng 1 năm 2006.
Đã có nhiều vi phạm, khuyết điểm trong tham mưu và thực hiện dự án đầu tư xây dựng tuyến đường Nam Đông A Lưới.
Dẫn đến công trình kém chất lượng.
Nhiều đoạn đường bị hư hỏng nặng, không sử dụng được, gây thất thoát lãng phí lớn.
Ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng, quân đội và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quyết định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Đặng Ngọc Nghĩa.
Ba lớn, xem xét các báo cáo kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát.
Và thi hành kỷ luật Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh Bến Tre, Đồng Tháp, Phú Yên.
Ban Thường vụ Đảng ủy và Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Đảng ủy Bộ Khoa học và Công nghệ.
Kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy các tỉnh Kiên Giang, Hậu Giang, Bình Định.
Qua kiểm tra, giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm.
Và yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, các cá nhân rút kinh nghiệm, sớm có biện pháp khắc phục, sửa chữa trong thời gian tới.
Bốn, cũng trong kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo một tổ chức và hai cá nhân.
Giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng 5 trường hợp và cho ý kiến về một số nội dung quan trọng khác.
Tiếp tục với thông tin mới nhất liên quan đến vụ 9 bệnh nhân chạy thận tử vong ở Hòa Bình. Ngày 7.
Mười hai, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tống đạt cáo trạng vụ án 9 bệnh nhân chạy thận tử vong xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Cáo trạng truy tố bác sĩ Hoàng Công Lương và bị can Bùi Mạnh Quốc.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý nước Trâm Anh về tội vô ý làm chết người.
Bị can Trần Văn Sơn, cán bộ phòng vật tư thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình bị truy tố tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Điểm mới của cáo trạng lần này so với cáo trạng lần trước là đến nay các cơ quan tố tụng tỉnh Hòa Bình đã khởi tố, truy tố thêm 4 bị can bao gồm.
Trương Quý Dương, nguyên giám đốc bệnh viện, Hoàng Đình Khiếu, nguyên phó giám đốc bệnh viện, Trần Văn Thắng, nguyên trưởng phòng vật tư thiết bị y tế và Đỗ Anh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Thiên Sơn.
Vụ án hiện có 7 bị can.
Riêng bác sĩ Hoàng Công Lương trước đây bị khởi tố, truy tố tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nay tội danh bị truy tố thay đổi thành vô ý làm chết người.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối tượng Hồ Thị Thanh Thủy, sinh năm 1983, trú tại xã Nghĩa Tiến, thị xã Thái Hòa, Nghệ An để điều tra về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngày 30 tháng 11 năm 2018, tại xóm Bắc Quang 1, xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc, Công an huyện Đô Lương phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Hồ Thị Thanh Thủy cùng tang vật là 3.000 viên ma túy tổng hợp dạng nén, thuốc lắc.
Theo điều tra viên, loại ma túy tổng hợp thu được là loại mới xuất hiện trên địa bàn Nghệ An, có màu xanh và vàng, khác với loại màu đỏ thường gọi là hồng phiến.
Vì vậy, công an huyện Đô Lương đang gửi mẫu ra đơn vị chức năng của Bộ Công an để phân tích làm rõ.
Liên quan đến vụ cướp xảy ra tại phòng giao dịch ngân hàng Việt Á thì qua trích xuất camera an ninh, công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh xác định một đôi nam nữ sử dụng vật giống như súng hơi cay.
Cướp đi số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng ở phòng giao dịch ngân hàng Việt Á.
Khoảng 11 giờ trưa nay, hai đối tượng tay cầm vật giống súng và bình xịt hơi cay xông vào chi nhánh ngân hàng Việt Á trên đường Đinh Tiên Hoàng, phường 3, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó hai thanh niên xông đến chỗ bảo vệ ngân hàng xịt hơi cay vào mặt người bảo vệ, rồi tiếp tục xịt vào nhiều nhân viên đang làm việc tại đây và uy hiếp nhân viên, yêu cầu đưa tiền rồi tẩu thoát khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng địa phương có mặt khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để phục vụ cho công tác điều tra, truy xét các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, đêm qua là một đêm đầy cảm xúc đối với người hâm mộ nước nhà sau khi 10 năm đội tuyển bóng đá Nam Việt Nam mới góp mặt vào trận chung kết khi xuất sắc vượt qua đối thủ Philippines với tổng tỷ số là 4-2 sau hai lượt trận tại vòng bán kết.
Ngay sau khi trận đấu bán kết lượt về trên sân vận động Mỹ Đình kết thúc thì người dân khắp cả nước đã đổ ra đường để cùng nhau hò reo ăn mừng chiến thắng.
Mọi nẻo đường trên khắp cả nước tràn ngập cờ đỏ sao vàng.
Tuy nhiên cũng ngay trong đêm qua thì rất nhiều những vấn đề đã xảy ra như là tai nạn giao thông, gây rối trật tự hay là tình trạng đốt pháo sáng khi mà người dân ăn mừng chiến thắng trên các tuyến phố tại Hà Nội.
Tại sân vận động Mỹ Đình, với sự cổ vũ.
Của hàng vạn khán giả nước nhà, đội tuyển Việt Nam đã xuất sắc vượt qua đối thủ Philippines với tỷ số 2-1.
Qua đó chính thức có mặt tại trận chung kết AFF Cup 2019.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc, mọi nẻo đường tại thành phố Hà Nội ngập tràn cờ đỏ sao vàng.
Người hâm mộ đổ ra đường để mừng chiến thắng.
Tất cả đều trang bị cho riêng mình những vật dụng để ăn mừng.
Hạnh phúc, hân hoan và vui sướng, đó là những cảm xúc đã và đang diễn ra đối với người hâm mộ.
Tuy nhiên, bên cạnh việc đổ ra đường để hòa chung không khí của một ngày hội bóng đá thì không ít sự việc đáng tiếc xảy ra.
Khi dòng người tại các nẻo đường vẫn chật kín người hâm mộ ăn mừng.
Thì tại một số tuyến đường đã xảy ra những vụ tai nạn giao thông được người dân cập nhật lên mạng xã hội Facebook.
Với những hình ảnh tại hiện trường và chủ tài khoản cũng không quên nhắc nhở mọi người như.
Vui thôi, đừng vui quá, đừng đi bão bằng xe cứu thương.
Và các vụ tai nạn xảy ra thì sự việc gây rối mất trật tự cũng xảy ra.
Một số người đã ghi lại được cảnh tượng hai nhóm thanh niên ẩu đả trong khi dòng người đang đi ăn mừng chiến thắng.
Dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Hành vi đốt pháo sáng tại những nơi tập trung đông cổ động viên như thế này cũng tiềm ẩn nguy cơ lớn về cháy nổ.
Thế nhưng hiện tượng này lại vẫn diễn ra tại một số tuyến phố khi người dân ăn mừng chiến thắng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé